cơ quan cảnh sát tokyo vừa chính thức thành lập đơn vị chống khủng bố mới

Theo truyền thông địa phương, lực lượng chống khủng bố mới.
Mang tên Đơn vị Phản ứng nhanh ven bờ.
Có nhiệm vụ tăng cường cảnh giới cho các địa điểm thi đấu tập trung.
Và làng vận động viên Olympic tại các khu vực ven bờ.
Các thành viên của lực lượng này sẽ được trang bị súng tiểu liên.
Sử dụng xe máy nước và xuồng máy.
Để có thể nhanh chóng đối phó với các vụ tấn công khủng bố từ đường biển.
Hoặc ngăn chặn những kẻ tình nghi bỏ chạy bằng đường biển.
Đại diện cơ quan cảnh sát Tokyo cho rằng.
Việc thành lập đơn vị chống khủng bố này.
Sẽ giúp lực lượng an ninh có thể tăng cường bảo vệ cho những khu vực ven bờ.
Vốn chưa được canh phòng nghiêm ngặt.
Hôm nay, một vụ tai nạn hàng không nghiêm trọng đã xảy ra tại Mỹ.
Theo thông báo, có ít nhất 5 người đã thiệt mạng.
Và 10 người bị thương khi hai máy bay cỡ nhỏ va chạm trên bầu trời bang Alaska.
Các thông tin về vụ tai nạn sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ cho biết.
Sau khi va chạm, cả hai máy bay đã đâm xuống vịnh York.
Cách thành phố Ketchikan khoảng 40 đến 48 km về phía đông bắc.
Một máy bay chở 11 người khi gặp nạn.
Trong khi máy bay còn lại chở 5 người.
Giới chức địa phương ban đầu cho biết.
Có 6 người mất tích.
Song sau đó xác nhận 5 người đã tử vong.
trong khi đó
một máy bay chở mười một người khi gặp nạn
trong khi đó mười người bị thương đang được chăm sóc y tế
Hiện chưa rõ nguyên nhân và tình huống xảy ra vụ va chạm.
Lực lượng chức năng đang đẩy nhanh công tác cứu hộ và điều tra.
Ít nhất 5 thợ mỏ đã thiệt mạng.
Và 15 người khác bị chôn vùi.
Trong một vụ sập mỏ khai thác vàng.
Tại làng Banta.
Thuộc huyện Bogor, tỉnh Tây Java.
Của Indonesia ngày hôm qua.
Các nhân viên cứu hộ đã đưa được 5 thi thể lên mặt đất.
Và đang nỗ lực giải cứu những người bị mắc kẹt.
Tuy nhiên, công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Do địa hình hiểm trở với núi dốc đứng.
Điều tra ban đầu cho thấy.
Mưa lớn có thể là nguyên nhân gây ra vụ sập.
Theo số liệu mới nhất của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Dịch sởi ở nước này vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Khi số ca mắc sởi tại đây đã tăng lên 839 người.
Tại 23 tiểu bang.
Trong tuần qua.
Tại Mỹ đã ghi nhận 75 trường hợp nhiễm sởi mới.
Dự báo với tốc độ lây lan hiện nay.
Số ca mắc sởi có thể vượt qua con số kỷ lục.

Vào năm một nghìn chín.

Đây là đợt bùng phát dịch sởi nghiêm trọng nhất.
Kể từ khi giới chức y tế Mỹ tuyên bố.
Loại bỏ hoàn toàn căn bệnh này vào năm 2000.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.